Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, nhân dịp Tết cổ truyền dân tộc, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm hỏi, động viên, kiểm tra công tác ứng trực, sẵn sàng chiến đấu và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh Nội địa và Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Năm 2020, Cục Cảnh sát Hình sự đã thường xuyên chỉ đạo, hướng dẫn hệ lực lượng tổ chức đấu tranh trấn áp tội phạm hình sự theo chuyên đề, tuyến, địa bàn, lĩnh vực.
Do đó, tình hình tội phạm hình sự từng bước được kiềm chế cả về số vụ và mức độ nghiêm trọng.
Trong những năm gần đây, số vụ phạm pháp hình sự luôn được kéo giảm, năm 2020 giảm 6,8%.
Các vụ trọng án đặc biệt nghiêm trọng, dư luận quan tâm như giết người, cướp tài sản, cướp ngân hàng, sử dụng vũ khí quân dụng gây án đều được điều tra khám phá, bắt giữ nhanh thủ phạm.
Thực hiện điện của Bộ trưởng Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, bảo vệ Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự đã cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc biểu dương chúc mừng những thành tích chiến công của Cục Cảnh sát Hình sự trong thời gian qua, đặc biệt là trong năm 2020.
Thủ tướng đánh giá cao trong quá trình thực thi công vụ những vụ án hình sự do Cục Cảnh sát hình sự đảm nhận, có nhiều cán bộ chiến sĩ dũng cảm, mưu trí, kiên quyết, đạt nhiều thành tích đặc biệt xuất sắc.
Nhấn mạnh mục tiêu giảm ít nhất 5% số vụ phạm pháp hình sự trong năm 2021 của Cục Cảnh sát hình sự đề ra là mục tiêu rất cao, rất khó khăn.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu Cục Cảnh sát Hình sự cần thực hiện các biện pháp đồng bộ để hoàn thành mục tiêu trên.

Hiện đại và hình ảnh người cảnh sát hình sự của Việt Nam thực sự là quả đấm thép trong đấu tranh phòng chống tội phạm. Thủ tướng nêu rõ, năm 2021 là năm đầu bắt tay vào việc tổ chức triển khai nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13 trên các lĩnh vực.
Và để tổ chức triển khai tốt nghị quyết của Đảng, người dân phải có cuộc sống bình yên, an toàn cho người dân là quan trọng nhất.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an nói chung, Cục Cảnh sát Hình sự nói riêng cần tăng cường đấu tranh các loại tội phạm, vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Bảo đảm cho cả năm nay, đặc biệt là trong dịp nhân dân vui xuân đón Tết tuyệt đối an toàn.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi ân cần, chia sẻ khó khăn vất vả của lực lượng công an nhân dân.
Tin tưởng rằng với bản lĩnh, truyền thống, lực lượng công an nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đến thăm hỏi, động viên cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Nội địa, Thủ tướng đánh giá cao Cục làm tốt công tác tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Về xây dựng thể chế, pháp luật, chính sách về công tác an ninh, đã quán triệt tinh thần an ninh chủ động.
Trong đó có việc đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, không để xảy ra phức tạp dù là nhỏ nhất.
Bước vào năm 2021 với nhiều nhiệm vụ quan trọng, triển khai nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, các hiệp định thương mại tự do có hiệu lực.
Nhiều thế lực thù địch, cơ hội chính trị tiếp tục chống phá đất nước, nhất là sử dụng các kênh mạng xã hội. Nên nhiệm vụ đặt ra cho lực lượng công an nhân dân hết sức nặng nề.
Năm nay cũng là năm bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp, bầu cử đại biểu Quốc hội.
Thủ tướng lưu ý sớm phát hiện và loại bỏ các đối tượng cơ hội chính trị, cố tìm cách tham gia vào các cơ quan bộ máy của nhà nước.
Lợi dụng tình hình tôn giáo, dân tộc, cố tình đưa ra các tình huống phức tạp, gây bất ổn an ninh trật tự.
Trong mọi tình huống, phải luôn đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, chống diễn biến hòa bình, cách mạng màu.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm hỏi, động viên cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Sau khi nghe lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ báo cáo tình hình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã làm tốt.
Việc bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo cấp cao, các mục tiêu cơ quan trọng yếu của Đảng, nhà nước.
Các sự kiện chính trị quan trọng và các đoàn khách quốc tế đến Việt Nam, không để xảy ra sơ suất lớn.
Đặc biệt là phối hợp với các lực lượng bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 vừa diễn ra.
Nhấn mạnh, năm 2021, nước ta bước vào triển khai nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13, tổ chức sự kiện quan trọng là bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Hội đồng Nhân dân các cấp, SEA Games 31, Thủ tướng yêu cầu tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các đối tượng cảnh vệ, các sự kiện quan trọng này.
Xây dựng và triển khai thực hiện có hiệu quả các kế hoạch, phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn cho các đối tượng cảnh vệ, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Thủ tướng nêu rõ cần ứng dụng tốt tiến bộ khoa học công nghệ trong công tác cảnh vệ, xây dựng lực lượng cảnh vệ chính quy, tinh nhuệ, hiện đại và là lực lượng nòng cốt trực tiếp bảo vệ các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, các mục tiêu quan trọng.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị Bộ Công an thường xuyên quan tâm chăm lo đời sống, chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân, nhất là dịp Tết Nguyên đán.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm chúc Tết Tỉnh ủy Thái Nguyên, kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự, chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Tại tỉnh ủy Thái Nguyên, lãnh đạo tỉnh đã báo cáo kết quả với đoàn về tình hình kinh tế xã hội và công tác chuẩn bị Tết của địa phương với nhiều kết quả tích cực.
Sau khi nghe báo cáo, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ đã chúc mừng những thành tích mà tỉnh Thái Nguyên đạt được và đề nghị trong thời gian tới, giữa Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Thái Nguyên tiếp tục có sự phối hợp, chỉ đạo lực lượng công an tỉnh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại Công an thành phố Sông Công, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu trong thời gian tới, Công an thành phố Sông Công cần khẩn trương triển khai quyết liệt những chủ trương, định hướng lớn, những mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ trọng tâm, những giải pháp đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng các cấp đã đề ra.
Trong đó có chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác đảm bảo an ninh trật tự năm 2021, chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương về công tác đảm bảo an ninh trật tự. Quan tâm xây dựng mối quan hệ hiệp đồng chiến đấu giữa lực lượng công an với các lực lượng khác liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, tiếp tục đổi mới công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trước mắt, Công an thành phố Sông Công cần triển khai hiệu quả đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu, dịp bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 2021-2026.